Ngày 19 tháng 10, UBND thành phố Việt Trì đã long trọng tổ chức lễ đón bằng di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Lễ hội đền Tam Giang, phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đền Tam Giang nằm trong cụm di tích kiến trúc nghệ thuật quốc gia đền Tam Giang và chùa Đại Bi.
Thờ các nhân vật lịch sử huyền thoại thời kỳ Hùng Vương dựng nước.
Lễ hội đền Tam Giang xưa có xuất xứ từ hội làng gắn với tín ngưỡng thờ thần hoàng làng thổ lệnh.
Anh hùng dân tộc Chiêu Văn Vương, Trần Nhật Duật và Thánh mẫu Quách A Nương.
Là những người có nhiều công lao đóng góp cho dân tộc và nhân dân vùng Bạch Hạc xưa.
Sau một năm triển khai thu thập tài liệu, xây dựng hồ sơ, trình cấp có thẩm quyền thẩm định phê duyệt.
Lễ hội đền Tam Giang đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.